Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin.
Quá trình bắt giữ đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân và đối tượng.
9 h 50 phút ngày mười tháng 6, tại khu vực 7 phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ bắt quả tang đối tượng Vàng A Lềnh.
Trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, đang có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin.
Tổng trọng lượng trên 10,3 kg.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô mà đối tượng dùng để vận chuyển số ma túy nói trên.
Một điện thoại di động và 12 triệu đồng tiền mặt.
Thưa quý vị, thời gian qua tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như là quán karaoke, dịch vụ lưu trú đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Khiến cho xã hội lo ngại về lối sống sa ngã của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục.
Triển khai nhiều biện pháp quyết liệt, đấu tranh triệt phá các tụ điểm ma túy, núp bóng quán karaoke.
Phát hiện bắt giữ 7 vụ, 75 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong các quán karaoke.
Thu giữ gần 47 gam ma túy tổng hợp, hơn 65 gam ketamin, 43 triệu đồng và nhiều tăng vật khác.
Đây là kết quả đấu tranh từ đầu năm đến nay của lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Qua thực tế cho thấy, những nhóm thanh niên bị phát hiện.
Bắt giữ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thường tổ chức núp bóng dưới hình thức thuê phòng hát tại các quán karaoke.
Các đối tượng bật nhạc hết công suất và tổ chức sử dụng các chất ma túy mang theo.
Đây không chỉ là thực trạng của thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Mà còn đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau trong cả nước.
Để hướng tới tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy.
Lực lượng cảnh sát ma túy tăng cường chủ động phối hợp với công an các phường, xã.
Đẩy mạnh đấu tranh.
Không để hình thành điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn thành phố Sóc Sơn.
Loại ma túy thường sử dụng trong vũ trường, quán bar, quán karaoke là ma túy tổng hợp.
Chúng mang lại cho người sử dụng nhiều cảm giác khác nhau.
Có loại kích thích bạo lực, loại gây ham muốn tình dục, loại gây ảo giác mạnh.
Đáng chú ý, một số quán hát để chiêu khách đã mua ma túy về.
Cho nhân viên vào phòng hát cùng sử dụng ma túy với khách.
Tôi có mua ma túy là kẹo và ke.
Rồi tôi có rủ bạn tôi là Long, Dung, Hiếu đi vào quán của vợ tôi là quán karaoke, quán hát Nhím Xù.
Trong quá trình hát tôi có mang ma túy ra để sử dụng và công cụ là do tôi chuẩn bị.
Em là nhân viên của quán karaoke. Em đang trong phòng thì được anh Cảnh gọi lên phòng VIP 6.
Cảnh có bỏ ma túy ra em được kẻ và chia mời mọi người. Sau đó thì anh Cảnh đưa.
Để hoạt động kinh doanh karaoke trở nên lành mạnh, đúng nghĩa và ngăn chặn đấu tranh với các hành vi sử dụng ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện, lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tuyên truyền vận động các cơ sở kinh doanh phối hợp phòng chống ma túy, ký cam kết đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời kiểm tra phát hiện.
Xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, đảm bảo hoạt động đúng theo quy định.
Đổi mới các nội dung, hình thức tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức pháp luật về phòng chống ma túy cho nhân dân.
Nhằm lên án, ngăn chặn, tố giác, đấu tranh quyết liệt với tình trạng sử dụng trái phép ma túy tổng hợp.
Đặc biệt là tuyên truyền cho thanh thiếu niên hiểu rõ về hiểm họa tác hại khi sử dụng ma túy tổng hợp.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương, lực lượng chức năng thì vai trò quản lý, định hướng của gia đình, nhà trường, địa phương là vô cùng quan trọng.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ 15 giờ ngày hôm nay, 13 tháng 6, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Như vậy, xăng trong nước đã có lần điều chỉnh tăng thứ 6 liên tiếp, đồng thời thiết lập mức kỷ lục mới.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trên đoạn đường DT 741 chạy qua địa bàn ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Một phụ nữ đang lưu thông bằng xe máy thì bất ngờ bị một đối tượng đi xe mô tô.
Từ phía sau vượt lên áp sát giật chiếc điện thoại chị để trong túi quần sau.
Công an thành phố Đồng Xoài đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự nhanh chóng vào cuộc.
Tổ chức truy xét nhanh đối tượng gây án.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với công tác vận động quần chúng nhân dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, phát hiện tố giác tội phạm.
Sau 6 giờ truy xét, các cán bộ đã xác định và thực hiện lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Đặng Văn Vũ.
Tại cơ quan công an, Vũ đã khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản của mình.
Sau khi cướp được điện thoại, Vũ đem đi bán được 2,7 triệu đồng.
Được biết Vũ là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định.
Và đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trong ngày 13 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Đang phối hợp với công an quận Tân Phú để điều tra xác minh vụ nam thanh niên.
Nghi dùng súng dọa nhiều người trên phố.
Trước đó, tối 12 tháng 6, một đoạn clip gần một phút ghi lại cảnh nam thanh niên.
Nghi dùng súng dọa nhiều người được đăng tải lên mạng xã hội.
Sự việc được xác định diễn ra ở phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Clip thể hiện nam thanh niên chở cô gái đi trên xe máy lưu thông trên đường.
Sau đó hai người này vượt lên gần xe máy khác rồi cự cãi với một nam thanh niên.
Lập tức nam thanh niên đi xe máy một mình tấp vào lề đường rồi bước xuống xe.
Rút trong người ra một vật giống súng nhắm vào đôi nam nữ.
Thấy vậy đôi nam nữ vứt xe máy bỏ chạy theo hai hướng.
Nam thanh niên cầm vật giống súng đuổi theo nam thanh niên một đoạn rồi tiếp tục đuổi cô gái.
Sau đó nam thanh niên lên xe bạn gái rời khỏi hiện trường.
Trước vụ việc trên, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm cho biết.
Đang phối hợp cùng công an địa phương điều tra làm rõ vụ việc.
Chuyển sang một thông tin khác, Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có chỉ đạo tăng cường quản lý kiểm soát.
Trong chi tiêu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên địa bàn.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân Tp hcm giao Bảo hiểm xã hội Tp hcm phối hợp Sở Y tế Tp hcm.
Ngưng hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đối với các cơ sở y tế có hành vi lạm dụng.
Trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Đồng thời chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra xem xét xử lý hình sự các cơ sở khám chữa bệnh.
Có dấu hiệu phạm tội gian lận bảo hiểm y tế.
Sở Y tế được giao tăng cường kiểm tra xử lý tình trạng lạm dụng, trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Sở Y tế cũng phải chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh cung ứng đầy đủ thuốc, hóa chất, vật tư y tế.
Dịch vụ kỹ thuật thuộc phạm vi được hưởng của người tham gia bảo hiểm y tế.
Không để người bệnh phải tự mua.
Thưa quý vị, bảo đảm người hoàn thành điều trị nghiện được hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng.
Về các hình thức từ quản lý, tư vấn học nghề, tạo điều kiện giới thiệu việc làm.
Hỗ trợ cho vay vốn ổn định cuộc sống là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Trong công tác phòng chống ma túy mà tỉnh Đồng Tháp đặt ra.
Để đạt được mục tiêu này, thời gian qua, nhiều đơn vị địa phương đã có nhiều hình thức hỗ trợ.
Những người sau cai nghiện.
Thu mua mít tại vườn rồi đem bán lại cho các vựa trái cây tại địa phương.
Công việc đòi hỏi anh Cường phải tới lui khắp nơi để lấy rồi giao hàng.
Có khi đi từ sớm nhưng đến trời sập tối thì việc mới xong.
Dành phần lớn thời gian để lao động, vì thế anh chẳng mấy khi nhàn rỗi.
Để tìm đến những cuộc vui như trước đây.
Nhờ mình có công chuyện làm ổn định á, rồi cái mình làm tối ngày cái về mình mệt cái mình quên luôn. Như lúc trước thì em không đi mua bán này nọ, thì em ở nhà thì nó lúc mà mình buồn mình thèm mình nhớ tới nó đó thì mình phải chạy đi mua. Còn lúc sau này thì em đi mua bán này nọ đâu có thời gian rảnh rỗi đâu. Không giỏi buôn bán như anh Cường nên anh Sơn ở xã Mỹ Hội chọn làm công ăn lương.
Được Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Đồng Tháp tuyển vào làm.
Đến nay, thanh niên 22 tuổi này đã ổn định công việc, có lương hàng tháng và phụ cấp.
Để trang trải cuộc sống và chăm lo cho gia đình.
Theo tôi nghĩ thì điều kiện cần của nó là bản thân của họ sẽ có quyết tâm để cai nghiện.
Cái điều kiện đủ của nó cần có sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, của gia đình.
Của vợ con và tạo cho em có một cái nghề hoặc là một cái việc làm ổn định để thu nhập.
Người con út của bà Dung sau khi được công an xã giáo dục cai nghiện tại nhà thành công.
Đã tìm được việc ở một công ty tại tỉnh Long An.
Mỗi tháng anh gửi về 2 đến 3 triệu đồng phụ bà trang trải chi phí sinh hoạt.
Niềm vui của người mẹ này đâu chỉ là chuyện con mình giờ biết làm ăn.
Mà hơn hết là khi có công ăn chuyện làm sẽ tránh được những lời rủ rê từ bạn bè xấu.
Có công ăn chuyện làm thì nó dĩ nhiên là nó phải quên cái chuyện chơi.
Còn như nó ở không á thì thành ra nó chơi cái vụ đó.
Còn như nó có công ăn chuyện làm là nó còn đâu nó còn chơi nữa đâu.
Công ăn chuyện làm nó mê làm rồi bị lãnh lương, có tiền lương rồi nó ham.
Rồi thành ra nó không có còn tưởng cái chuyện chơi nữa đâu.
Phòng cũng đã phối hợp với chỗ công an huyện cũng như là ủy ban nhân các xã.
Là đến trực tiếp.
Đối tượng mà sau khi đã hoàn thành cai nghiện về để mà tư vấn, giới thiệu.
Cái việc làm cũng như là cái hỗ trợ dạy nghề và cái hỗ trợ.
Cái nguồn vốn giải quyết việc làm đối với các trường hợp.
Mà có cái phương án làm ăn.
Thì thông qua các cái buổi tư vấn, cái tuyên truyền như vậy đó.
Thì sẽ nắm được cái tâm tư nguyện vọng của các trường hợp.
Mà sau khi đã hoàn thành cai nghiện về, để cái ý của họ là họ có cần.
Nhu cầu hỗ trợ cái gì thì chỗ các ngành chức năng của huyện.
Sẽ hỗ trợ kịp thời cho các trường hợp này.
Nền tảng để một người cai nghiện thành công hay không chính là tạo nhu cầu việc làm cho họ.
Vì thế, ngoài công tác đào tạo nghề, giới thiệu việc làm, cho vay vốn làm ăn từ cơ quan nhà nước.
Thì cần thêm sự hỗ trợ cởi mở từ cộng đồng để người sao cai thêm tự tin.
Và có động lực để vươn lên trong cuộc sống.
Thời gian qua, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều sản phẩm mới.
Với mục tiêu nhanh chóng phục hồi ngành công nghiệp không khói sau thời gian đóng băng bởi dịch Covid-19.
Đáng chú ý, một số sản phẩm du lịch giá trị cao và thực sự gây tiếng vang, thu hút sự quan tâm của du khách.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, cần có thêm nhiều thay đổi, nỗ lực để có thể giữ chân và kéo du khách quay trở lại.
Không chỉ dừng ở việc đến một lần rồi đi đối với các tour du lịch được xếp vào hạng sang này.
Từ 4 cho đến 5 triệu đồng cho 40 phút ngắm thành phố từ trên cao bằng trực thăng.
Hay gần 3 triệu đồng cho 2 tiếng trên du thuyền hạng sang xuôi dòng sông Sài Gòn.
Là mức giá mà các doanh nghiệp lữ hành lẫn ngành du lịch thành phố đã rất nỗ lực.
Để có thể mang tới cho du khách những trải nghiệm mới mẻ, độc đáo.
Tuy nhiên, đây cũng là mức giá khiến nhiều doanh nghiệp e dè đặt lên bàn cân.
Thành phố Hồ Chí Minh muốn tạo ra sản phẩm du lịch chất lượng cao.
Mà bây giờ sản phẩm đó chỉ phục vụ được một nhóm đối tượng thôi, được một nhóm đối tượng nhỏ.
Thì làm sao phổ cập được, làm sao giới thiệu được cho những du khách khác.
Thì tôi nghĩ là câu chuyện về giá là câu chuyện đầu tiên chúng ta cần phải suy nghĩ.
Nếu có chăng chúng ta nên thay đổi kết cấu của du thuyền và tìm mọi cách để giảm giá thành xuống.
Nó rơi vào khoảng từ 1 triệu cho đến 2 triệu.
Và tận hưởng được những dịch vụ đặc biệt trên du thuyền.
Thì có thể kéo được du khách về lại lần thứ hai.
Đứng ở góc độ chuyên môn, nhiều chuyên gia cho rằng.
Để những sản phẩm du lịch này mang tính.
Bền vững chứ không chỉ mở ra theo phong trào.
Cần phải tạo điều kiện nhiều hơn nữa.
Để doanh nghiệp tối ưu hóa hiệu quả trong việc khai thác những sản phẩm giá trị cao.
Ví dụ như là tour trực thăng đi, ví dụ như tour máy bay trực thăng, đó là tốt lắm ấy chứ, làm rất là tốt.
Bao nhiêu năm trời mình làm mà chưa có được.
Mà bây giờ mình đưa chính thức được như vậy là tốt.
Tuy nhiên tôi muốn xét ở cái là bền vững là gì?
Máy bay nó phải đưa từ Vũng Tàu lên thì rõ ràng nó là gì? Là nó hơi xa rồi đó.
Đưa lên xe như vậy thì là cái giá thành nó phải lên cao chứ.
Ở đây là cao chứ không có mắc, mà giá thành mình đưa lên cao.
Thế thì nó cái khách mà đi nó sẽ ít lại.
Thị phần nó nhỏ.
Ở góc độ mà bền vững đó, bền vững thì tôi thấy thế này nè.
Là mình làm sao mà nó thỏa mãn được cái cấp cao hơn.
Cái tầng lớp khách cấp cao nhưng mà cũng phải lấy là.
Làm sao mà các đơn vị kinh doanh người ta có thu nhập mới được.
từ khi thành phố vũng tàu
Hồ Chí Minh mở cửa lại.
Ngành du lịch thành phố đã có rất nhiều nỗ lực sáng tạo.
Trong việc nâng cao chất lượng dịch vụ.
Chủ động khai thác thế mạnh của mình để phục vụ du khách trong nước và quốc tế.
Đặc biệt là phân khúc khách trung và cao cấp.
Trong tháng 5, khách quốc tế đến thành phố là hơn 147.000 lượt.
Tăng 100% so với cùng kỳ năm 2021.
Khách du lịch nội địa đến thành phố đạt hơn 2,15 triệu lượt.
Tăng gần 109% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng thu du lịch tính 5 tháng đầu năm ước đạt 39.509 tỷ đồng.
Đạt 58,4% so với kế hoạch năm 2022.
Tuy vậy, lãnh đạo Sở Du lịch thành phố cho rằng.
Còn rất nhiều việc phải làm để có thể xây dựng thành phố.
Thành điểm đến thu hút đúng với tiềm năng của mình.
Du lịch đường sông đã được nhận định là một cái phân khúc du lịch tiềm năng lớn.
Có thể trở thành một sản phẩm du lịch đặc trưng riêng có của thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi rất là cần sự phối hợp của rất nhiều ngành có liên quan, nhất.
Ngành giao thông vận tải phối hợp để kêu gọi đầu tư hoàn thiện các bến bãi.
Không chỉ là nơi dừng đỗ của các phương tiện thủy.
Mà phải là nơi cung cấp dịch vụ tiêu dùng cho khách du lịch.
Và chúng tôi cũng cần sự phối hợp của ngành tài nguyên môi trường.
Để làm sao chất lượng môi trường nước.
Chất lượng của các cái khu vực bến bãi được đảm bảo.
Và rất là cần sự quan tâm của các quận huyện.
Để chúng ta cùng kêu gọi đầu tư.
Cùng hoàn thiện các cái điểm đến rất là tiềm năng dọc hai bên bờ sông.
Theo kế hoạch phát triển du lịch thành phố từ nay đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm hai nghìn.
Ngành du lịch sẽ tập trung khai thác nhiều tour tuyến độc lạ hấp dẫn.
Nhằm phục vụ nhu cầu đa dạng của du khách.
Bao gồm bằng đường bộ, đường sông, trực thăng, metro.
Tuy nhiên, sau những biến động vì dịch Covid-19 2 năm qua.
Chắc chắn ngoài yếu tố độc lạ thì ngành du lịch.
Cần phải đẩy mạnh mục tiêu phát triển bền vững hơn bao giờ hết.